Thưa bác sĩ, thì đối với bệnh viêm VA cũng là một bệnh mà xảy ra khá nhiều ở trẻ em.
Ở lứa tuổi 6 tháng đến 4 tuổi.
Vậy bác sĩ có thể cho biết là các giai đoạn của bệnh là gì?
Và triệu chứng thì nó biểu hiện ra sao ạ?
VA là tổ chức lympho nằm ở vùng vòm mũi họng.
Có chức năng là bắt giữ các vi sinh vật gây bệnh.
Xâm nhập vào cơ thể qua đường mũi họng.
Và thứ hai là sản xuất các cái kháng thể chống lại các vi sinh vật gây bệnh này.
Viêm VA đặc biệt là hay gặp ở lứa tuổi là từ 6 tháng đến 4 tuổi.
Do cái lứa tuổi này thì trẻ đã bắt đầu sử dụng hết cái kháng thể tự nhiên được di truyền từ mẹ.
Trong thời kỳ bào thai và bắt đầu tự sản xuất ra các cái kháng thể.
Bằng cái hệ miễn dịch non yếu của mình.
Và sau cái giai đoạn 4 tuổi này thì viêm VA sẽ ít gặp hơn.
Và VA sẽ có thể biến mất ở độ tuổi trưởng thành.
Viêm VA thì thường được chia làm hai loại là.
Viêm VA cấp tính và viêm VA mạn tính.
Viêm VA cấp tính thì trẻ sẽ có các biểu hiện như là.
Sốt này, có thể sốt 38, 39 độ, đôi khi đặc biệt có một số trẻ có thể sốt đến 40 độ.
Thứ hai là chảy dịch mũi, trẻ có thể chảy dịch mũi ra trước.
Dịch mũi có thể trong những ngày đầu thì dịch mũi trong.
Những ngày sau thì có thể dịch mũi sẽ đặc hơn hoặc đôi khi là đặc xanh.
Khi mà có bội nhiễm hoặc là viêm xoang.
Thứ hai là chảy dịch mũi xuống họng gây ho.
Có thể ho khan hoặc là ho có đờm.
Thứ ba là trẻ ngạt mũi, biểu hiện là trẻ có thể là khụt khịt.
Thở khụt khịt hoặc là thở bằng miệng hoặc là có thể là ngủ ngáy.
Và khi mà cái dịch của viêm VA chảy xuống họng đi vào đường tiêu hóa của trẻ.
Thì trẻ có thể gây ra các triệu chứng rối loạn tiêu hóa như là biếng ăn hoặc là tiêu chảy. Đấy.
Còn đối với viêm VA mạn tính là khi viêm VA đã bị tái diễn đi nhiều lần.
Thì tổ chức VA sẽ bị xơ hóa và đôi khi là quá phát.
Gây ra các cái biểu hiện của viêm VA mạn tính như là.
Va quá phát gây ra ngủ ngáy hoặc là cơn ngưng thở khi ngủ.
Thứ hai nữa là VA quá phát ảnh hưởng đến các cái cơ quan lân cận.
Ví dụ như là gây viêm tai giữa tái diễn nhiều lần hoặc là viêm tai giữa ứ dịch.
Gây ảnh hưởng đến thính lực cũng như là khả năng ngôn ngữ của trẻ.
Thứ ba là khi quá trình viêm VA tái đi tái lại nhiều lần.
Thì có thể ảnh hưởng đến sự phát triển sọ mặt.
Gây ra các cái bộ mặt đặc trưng của VA là trán rô hoặc là hô miệng.
Vậy trong trường hợp nào thì bệnh nhân cần phải được phẫu thuật viêm VA thưa bác sĩ?
Phẫu thuật nạo VA thì hiện nay được thực hiện khá là phổ biến ở hầu hết các cơ sở y tế.
Phẫu thuật nạo khi có chỉ định phẫu thuật nạo VA, trẻ cần được thăm khám kỹ.
Và bác sĩ sẽ cân nhắc tất cả các trường hợp có thể xảy ra.
Khi không còn sự lựa chọn nào khác thì mới chỉ định phẫu thuật nạo VA cho trẻ.
Thường là trẻ sẽ được chỉ định phẫu thuật nạo VA khi trẻ đã có tình trạng viêm VA.
Tái diễn nhiều lần, thường là trên 5 lần một năm và tất cả các lần đó.
Điều trị nội khoa kéo dài.
Chỉ định thứ hai là khi VA quá phát gây ảnh hưởng đến sự phát triển của trẻ.
Ví dụ như là khi VA quá phát gây ngạt mũi kéo dài hoặc là ngủ ngáy kéo dài.
Hoặc là gây ảnh hưởng đến sự phát triển sọ mặt.
Ví dụ như là gây ra tình trạng là miệng hô hoặc là trán rô.
Thứ ba là viêm VA gây ra các biến chứng.
Ví dụ như là biến chứng viêm tai giữa, viêm tai giữa ứ dịch.
Gây ảnh hưởng đến sự phát triển về thính lực.
Bác sĩ có thể chia sẻ thêm về.
Những lưu ý trước và sau khi phẫu thuật nạo VA.
Những lưu ý quan trọng khi mà trẻ được thực hiện phẫu thuật nạo VA.
Thứ nhất là trong cái thời gian trước khi nạo VA.
Trong vòng 10 ngày trước khi nạo VA.
Thì trẻ không nên được sử dụng các cái thuốc giảm đau chống viêm.
Như là Ibuprofen hoặc là Naproxen.
Thứ hai là trẻ đang được sử dụng loại thuốc nào.
Thì gia đình cần phải thông báo với các bác sĩ.
Thứ ba là gia đình nên động viên tinh thần cho trẻ, trấn an trẻ.
Để trẻ không có hoảng sợ khi mà thực hiện phẫu thuật.
Đối với trẻ còn đang bú mẹ hoặc là bú sữa.
Thì trẻ đối với sữa công thức thì nên nhịn uống sữa trước 6 tiếng.
Và đối với bố mẹ thì là nên nhịn không uống nước trước 2 tiếng phẫu thuật.
Để cho quá trình nạo VA được tốt và không gây ra khó chịu nhiều cho trẻ sau phẫu thuật.
Thì cha mẹ cần lưu ý những điều sau đây.
Thứ nhất là sau phẫu thuật não VA, trẻ có thể đôi khi có thể có biểu hiện là buồn nôn hoặc nôn.
Thì triệu chứng này thường sẽ hết nhanh trong vòng khoảng độ một vài tiếng.
hoặc tối đa là đến hai mươi bốn h
Sau phẫu thuật, gia đình nên cho trẻ uống nhiều nước ấm và ăn các thức ăn mềm loãng, dễ tiêu hóa.
Sau khi phẫu thuật nạo VA, trẻ có thể có biểu hiện là khụt khịt mũi hoặc là hơi vướng họng, đau họng.
Triệu chứng này cũng sẽ hết sau một vài ngày.
Sau ngày đầu tiên trẻ ăn mềm nguội thì từ những ngày sau trở đi trẻ có thể ăn đặc dần và chuyển về chế độ ăn bình thường.
Cha mẹ cũng nên tích cực vệ sinh mũi họng cho trẻ sau phẫu thuật.
Đánh răng thường xuyên và nhỏ mũi bằng nước muối sinh lý.
Một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ đã tham gia chuyên mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Khoa Tai Mũi Họng Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là địa chỉ uy tín chuyên thăm khám và điều trị viêm VA ở trẻ em và người lớn.
Bệnh viện sở hữu đội ngũ bác sĩ giàu kinh nghiệm, giỏi chuyên môn, xử lý hiệu quả và nhanh chóng các trường hợp viêm cấp tính hoặc mãn tính.
Bên cạnh đó, bệnh viện được đầu tư trang bị các thiết bị máy móc tiên tiến bậc nhất.
Tiêu biểu là hệ thống nội soi tai mũi họng hiện đại.
Và hệ thống máy cắt nạo EPC của Medtronic, Mỹ.
Dao Plasma của Medtronic Mỹ dùng trong phẫu thuật nạo VA.
Giúp nâng cao tối đa hiệu quả điều trị và giảm thời gian phục hồi.
Ngoài ra, khoa tai mũi họng còn liên kết chặt chẽ với các chuyên khoa khác trong hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh như.
Nhi khoa, ngoại khoa, thần kinh, chẩn đoán hình ảnh, ung biếu.
Nhằm phối hợp chẩn đoán chính xác và điều trị hiệu quả, chăm sóc toàn diện cho bệnh nhân.
những nội dung vừa rồi cũng đã kết thúc một sức khỏe ba trăm sáu mươi năm
365 của chúng tôi ngày hôm nay. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai.